Bản muốn góp phần làm giảm căng thẳng giữa Mỹ và Iran. Nga phóng tàu vũ trụ lên ISS.
Thưa quý vị, ngày 22 tháng 7 tại Hà Nội, Đài Tiếng Nói Việt Nam đã tổ chức họp báo về cuộc thi Tiếng hát ASEAN Cộng 3 lần thứ hai năm 2019.
Cuộc thi sẽ diễn ra trong thời gian từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 7 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đây là cuộc thi dành cho ca sĩ chuyên nghiệp, là sự kiện giao lưu văn hóa giữa các quốc gia thành viên trong khối Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á.
Cuộc thi tiếng hát ASEAN.
Cộng 3 năm nay có sự tham gia của các ca sĩ, nghệ sĩ đến từ 10 nước trong ASEAN như Indonesia, Singapore, Thái Lan, Malaysia, Philippines, Brunei, Việt Nam, Myanmar, Lào và Campuchia và ba quốc gia Đông Bắc Á gồm Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Sự kiện này góp phần quảng bá hình ảnh đất nước, con người và giới thiệu bản sắc văn hóa truyền thống của các quốc gia thành viên ASEAN cũng như ba quốc gia khách mời đến từ khu vực Đông Bắc Á.
Vòng bán kết diễn ra trong các ngày.
27 đến 28 tháng 7 tại Cung Quy hoạch Hội chợ Triển lãm và Văn hóa tỉnh Quảng Ninh với sự góp mặt của 22 gương mặt xuất sắc được lựa chọn tại vòng sơ khảo. Đêm chung kết và lễ trao giải sẽ diễn ra vào tối ngày 29 tháng 7.
Nhân dịp kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam ngày 28 tháng 7, mới đây tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Tiệp, Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng đã khai mạc triển lãm Hành trình 90 năm, khát vọng và tự hào.
Triển lãm trưng bày gần 300 bức ảnh.
Tư liệu lịch sử quý được lựa chọn từ hơn 1.000 bức ảnh được lưu giữ tại bảo tàng.
Các tổ chức công đoàn, các doanh nghiệp có truyền thống lâu đời, các nhà sưu tầm đã giới thiệu khái quát nhất về bốn giai đoạn lịch sử của Công đoàn Việt Nam nói chung, Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng nói riêng.
Những hình ảnh tư liệu trưng bày đã giúp người xem hình dung được quá trình ra đời, phát triển và không ngừng lớn mạnh của giai cấp công nhân Việt Nam từ công hội đỏ cho đến nay.
Trong đó, thành phố Hải Phòng tự hào là một trong những nơi ra đời sớm nhất của tổ chức Công đoàn Việt Nam.
Triển lãm mở cửa đến ngày 30 tháng 7.
Ngày 22 tháng 7 tại tỉnh Quảng Trị, Thượng tướng Lê Chiêm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng và đoàn công tác Bộ Quốc phòng đã đến viếng canh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ và thăm tặng quà các gia đình chính sách trên địa bàn nhân dịp 27 tháng 7.
Tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đường 9 và Nghĩa trang Liệt sĩ Trường Sơn, tỉnh Quảng Trị.
Đồng chí Thượng tướng Lê Chiêm, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã dâng hoa thắp hương viếng các anh hùng liệt sĩ, bày tỏ lòng thành kính.
Các anh đã hiến dâng cả tuổi thanh xuân và sương máu của mình cho nền độc lập tự do, cho dân tộc, cho tổ quốc thân yêu.
Nhân dịp Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, đoàn công tác tặng 40 xuất quà cho các đối tượng chính sách trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Những món quà hôm nay thể hiện sự quan tâm, tri ân và động viên các đối tượng chính sách, các thương bệnh binh trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Với nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu bảo vệ chủ quyền biển đảo, tuần tra kiểm soát thực thi pháp luật và tìm kiếm cứu hộ cứu nạn trên biển.
Vì vậy, trang bị phương tiện luôn hoạt động tốt, sẵn sàng cơ động ra khơi là yếu tố tiên quyết để cán bộ chiến sĩ vùng cảnh sát biển 4 hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thời gian qua, trạm sửa chữa tổng hợp được trang bị thiết bị sửa chữa tàu xuồng công nghệ mới đã góp phần quan trọng để đơn vị luôn chủ động, sẵn sàng cho mọi tình huống nghiệp vụ trên biển.
Tháng 3 năm 2018, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã đưa trạm sửa chữa tổng hợp và khai thác với diện tích hơn 1 hectare.
Với các khu nhà trung tâm huấn luyện, phòng huấn luyện đa năng, hệ thống nhà xưởng, hệ thống cầu cảng được trang bị rất nhiều máy móc, thiết bị hiện đại, có hàm lượng công nghệ cao.
Để làm chủ và khai thác được những thiết bị và nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm kỹ thuật, ngành kỹ thuật đã nâng cao khả năng tự học tập, nghiên cứu, đặc biệt là học tập ngoại ngữ để tra cứu tài liệu, trang thiết bị của nước ngoài cung cấp, phát huy và làm chủ được tính năng, kỹ, chiến thuật của các trang thiết bị máy móc công nghệ mới.
Từ khi được nhận bàn giao các trang thiết bị mới thì ngoài những cái việc được tập huấn, được học tập thì cán bộ nhân viên trong trạm sửa chữa cũng đã tích cực nỗ lực.
Tìm tòi các cái tài liệu, nghiên cứu các cái tài liệu để có thể vận hành, sửa chữa và nâng cao được cái chất lượng, hiệu quả và cái sản phẩm tốt hơn.
Hơn một năm qua, đơn vị đã sửa chữa nhỏ cho 263 hạng mục các loại, làm sạch thân vỏ 12 tàu, 5 xuồng, bảo hành 2 xuồng MS50S, bảo đảm chất lượng an toàn, kịp thời khắc phục những hỏng hóc thông thường tại cảng.
cũng như khi tàu hoạt động trên biển.
với gần 40 lượt tàu xuồng các loại.
Chất lượng thì được đánh giá là sau khi các cái đơn vị có cái sản phẩm, sau khi chúng tôi bảo quản bảo dưỡng xuống thì đã được đánh giá rất cao.
Tốc độ tàu được nâng lên rồi là các trang thiết bị khai thác có độ tin cậy tốt hơn.
Đây cũng là cái hiệu quả trong công tác khai thác sử dụng trang thiết bị mới.
Việc đưa vào vận hành các trang thiết bị công nghệ mới tại trạm sửa chữa.
Đã giúp cho đội ngũ ngành kỹ thuật phát huy tay nghề, sửa chữa, bảo đảm vật tư, trang bị kỹ thuật tàu, xuồng tại các đơn vị.
Trong vùng cảnh sát biển 4 ngày một tốt hơn, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ tuần tra, kiểm tra, kiểm soát, bảo vệ chủ quyền.
Thực thi pháp luật, đấu tranh chống tội phạm, vi phạm, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, bảo vệ an ninh, an toàn trên các vùng biển, đảo và thềm lục địa của Tổ quốc.
Ở các trường đại học, hoạt động khởi nghiệp đang được đẩy mạnh nhằm hiện thực hóa nghị quyết của chính phủ về việc xây dựng quốc gia khởi nghiệp.
Nhiều trường đại học ở Việt Nam đã trở thành nơi gieo mầm để sinh viên có thể khởi nghiệp ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Đại học Ngoại thương là một trong những ngôi trường tiên phong trong việc ươm tạo những ý tưởng khởi nghiệp của sinh viên từ giảng đường đại học.
Tại Việt Nam, đề án 1665 của Chính phủ về hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp đến năm.
Năm 2025 đã tạo ra những tiền đề để các trường đại học thực sự trở thành nơi thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp của sinh viên.
Trên con đường trở thành mô hình ươm tạo kiểu mẫu tại trường đại học ở Việt Nam.
Trường Đại học Ngoại thương đã triển khai nhiều hoạt động phong phú, chủ động kết nối với các trường đại học đối tác trên thế giới.
Để sinh viên có điều kiện học hỏi, phát triển ý tưởng khởi nghiệp.
Trong chuỗi hoạt động đó, trường Đại học Ngoại thương cùng với trường Đại học Hanyang Hàn Quốc đã tổ chức chương trình huấn luyện.
Nhằm bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng chuyên sâu cho các sinh viên khởi nghiệp.
Một trong những cái trường đại học đầu tiên mà trường Đại học Ngoại thương hợp tác và làm việc đấy là trường Đại học Hanyang của Hàn Quốc.
Thì thông qua một chương trình chúng tôi gọi là ICC để tập huấn cho các em sinh viên về những hoạt động về khởi nghiệp sáng tạo.
Để đưa ra những ý tưởng về kinh doanh và xã hội.
Thì trong cái đợt này chẳng hạn là sẽ lựa chọn dự án tốt nhất để đưa các em sang bên Hàn Quốc để tham gia hoạt động tiếp theo.
Thì nếu như dự án tốt thì được các doanh nghiệp hàng đầu của Việt Nam và những doanh nghiệp hàng đầu của Hàn Quốc.
Tham gia tài trợ hỗ trợ cho việc thực hiện ý tưởng những dự án này.
Chúng tôi cùng với Đại học Ngoại thương phối hợp để hỗ trợ cho các sinh viên khởi nghiệp.
Đây sẽ là môi trường tốt để tạo ra một hệ sinh thái khởi nghiệp hiệu quả trong tương lai.
Điều đó đóng một vai trò quan trọng trong sự phát triển kinh tế bởi những ảnh hưởng mang tính đổi mới đó sẽ phục vụ cho xã hội, cộng đồng và hành tinh.
Trên thế giới, những hệ sinh thái khởi nghiệp thường được hình thành xung quanh các trường đại học danh tiếng.
Với nỗ lực của các trường đại học tại Việt Nam, việc ươm mầm khởi nghiệp ngay từ giảng đường được xem là biện pháp hiệu quả.
Để nâng cao số lượng và chất lượng doanh nhân khởi nghiệp, bởi doanh nhân được tạo ra chứ không phải được sinh ra.
Tiếp nối chương trình, Đà Nẵng, người dân chủ quan khiến dịch sốt xuất huyết gia tăng. Cần gỡ khó cho tàu thuyền không đạt chuẩn. Thưa quý vị, tại thành phố Đà Nẵng, bệnh sốt xuất huyết đang tăng mạnh với số ca mắc tăng 2,8 lần so với cùng kỳ.
Nhiều cơ sở y tế trên địa bàn thành phố đang thu dung điều trị cho hàng trăm ca mắc sốt xuất huyết mỗi tuần.
Nguyên nhân chính khiến cho dịch sốt xuất huyết gia tăng là do người dân còn chủ quan, thờ ơ phòng chống dịch bệnh trong cộng đồng.
Là một trong những địa bàn có dịch sốt xuất huyết tăng mạnh tại Đà Nẵng.
Mỗi tuần, Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu tiếp nhận điều trị cho nhiều bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Theo ghi nhận, tình hình sốt xuất huyết trên địa bàn quận Liên Chiểu tăng 125 ca so với cùng kỳ.
Mình đi ngoài giặc còn ổ là con muỗi nó đốt.
Nhưng mà mình ý là lúc đầu mình không nghĩ đó con muỗi mang virus tiền bền.
Mấy ngày hôm nay là có sớm là họ bị sốt nhiều lắm.
Có họ ta đi phun thuốc rồi mà đang cũng bị.
Vợ phát hiện ra sốt là đi chứ không dám ở nhà.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật đường phố, trong 7 tháng đầu năm.
Đà Nẵng có gần 3 ca mắc sốt xuất huyết, tăng 2,8 lần so với cùng kỳ năm trước.
Một số địa phương liên tục ghi nhận số ca mắc sốt xuất huyết tăng cao.
Trong đó số ca mắc ở người lớn tăng mạnh, đặc biệt tại khu vực ngoại thành.
Một trong những nguyên nhân khiến sốt xuất huyết gia tăng trong thời gian gần đây.
Là công tác vệ sinh môi trường còn hạn chế và sự thờ ơ chủ quan phòng bệnh của người dân.
Cái vấn đề diệt lăng quăng bọ gậy thì hầu.
Tại các điểm ổ dịch hoặc là các cái chùm ca bệnh mà chúng tôi đi ra.
Thì đều có cái chỉ số là lăng quang rất là cao.
Cái thứ hai nữa là trong cái khi mà ngành y tế có cái chỉ định xử lý hóa chất.
Cái vùng nguy cơ hoặc là ổ dịch để mà chúng ta dập dịch.
Thì cái vấn đề hợp tác của người dân trong vấn đề phun hóa chất.
Nó cũng chưa thể hiện được cái sự mà phối hợp quan tâm của người dân.
Nó thể hiện bằng cách là cái tỷ lệ phun hóa chất hiện nay trên địa bàn.
Chúng ta là đa phần là đạt dưới 90%.
Để hạn chế tỷ lệ người mắc bệnh.
Ngành y tế Đà Nẵng đang phối hợp với các địa phương và đơn vị liên quan.
Chủ động ra soát các ổ dịch, tăng cường đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức chủ động phòng chống dịch tại địa phương.
Ổ dịch nhỏ thì chúng tôi đã xử lý 54 ổ dịch nhỏ.
Và tăng 30 ổ so với năm 2018.
Và xử lý diện rộng là ba chiến dịch là Hòa Khánh Bắc, Hòa Minh và Hòa Khánh Nam.
Ngoài công tác xử lý dịch ra thì chúng tôi cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Thì tuyên truyền cũng nhiều, rất là nhiều hình thức.
Không chỉ xuất hiện trái mùa, dịch sốt xuất huyết còn bùng phát ở vùng cao, vùng khô hanh.
Do đó, người dân cần chủ động trong việc phòng chống dịch bệnh tại nơi sinh sống.
22 tháng 7 tại Hà Nội, Tổng công ty Điện lực miền Bắc vừa tổ chức lễ công bố quyết định.
Bổ nhiệm cán bộ lãnh đạo quản lý tổng công ty.
Bà Đỗ Nguyệt Ánh, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Điện lực miền Bắc.
Sẽ được bổ nhiệm giữ chức vụ thành viên hội đồng thành viên kiêm tổng giám đốc tổng công ty.
Ông Thiều Kim Quỳnh sẽ không kiêm nhiệm chức tổng giám đốc.
Chỉ đảm nhiệm chức vụ chủ tịch hội đồng thành viên.
Cũng trong dịp này, EVN NPC công bố quyết định.
Ông Hồ Mạnh Tuấn, Phó Tổng Giám đốc và ông Vũ Thế Nam.
Trưởng ban tổng hợp của EVN NPC giữ chức thành viên hội đồng thành viên EVN NPC.
Ông Bùi Lê Cường, Giám đốc Ban Quản lý Dự án lưới điện thuộc EVN NPC.
Giữ chức thành viên hội đồng thành viên EVN NPC.
Đây là đợt bổ sung nhân sự chủ chốt lớn nhất trong khoảng 5 năm trở lại đây.
Ở Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Thưa quý vị, theo quy định mới của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tàu cá có chiều dài dưới 15 mét sẽ không được tiếp tục cấp phép khai thác.
Tại vùng biển xa bờ mà chỉ được phép khai thác trong phạm vi 60.
Hải lý. Quy định này sẽ khiến hàng nghìn tàu cá nằm trong diện phải nằm bờ.
Khi ngư dân gặp khó khăn do phải chuyển đổi nghề khai thác cho phù hợp với quy định.
Với chiều dài 14,8 mét, lâu nay con tàu này vẫn khai thác ở vùng khơi.
Trên các ngư trường truyền thống Hoàng Sa và Trường Sa.
Tuy nhiên, chỉ một thời gian ngắn nữa, khi giấy phép khai thác không còn hiệu lực.
Rất có thể nó sẽ phải nằm bờ bởi chủ tàu không đủ điều kiện.
Để chuyển đổi nghề từ vùng khơi sang vùng lộng. 14,8 mà không cho mình khai thác vùng khơi nữa thế thì vùng cái nghề đó là chắc có lẽ mình bán rồi cũng chưa chắc ai mua, nhưng mà mình sắm lại cái nghề khác thì cũng thêm một số vốn lớn, nhưng mà mình cũng chưa không đủ.
Theo nhiều ngư dân, việc cơ quan chức năng chuyển việc quản lý tàu cá.
Từ công suất sang chiều dài sẽ khiến hàng nghìn tàu phải nằm bờ.
Nguyên nhân là do các loại máy móc ngư lưới cụ mà ngư dân đã đầu tư.
Cho việc đánh bắt vùng khơi không thể phù hợp cho vùng lộng.
Chuyển vào trong lồng này là mình phải đổi nghề tiếp.
Mình phải mất một số tiền vốn mà làm thì làm trong này thì cá ít.
Ca ít làm không được, làm không có đủ tổn á là bạn không có đi, không có bạn mà đi.
Làm lộng có như vậy nằm bờ thôi. Dự bán cũng ai mua.
Tại không đủ kích thước để họ mua về họ làm.
Không cấp phép khai thác vùng khơi cho tàu có chiều dài dưới 15 mét.
Đây là vấn đề các địa phương tại khu vực miền Trung lo ngại.
Bởi sản lượng hải sản gần bờ vốn đã cạn kiệt.
Nếu để hàng nghìn tàu công suất lớn từ vùng khơi vào trong lộng khai thác.
Sẽ khiến nguồn lợi hải sản đứng trước nguy cơ tận diệt.
Liệu những cái tàu dưới 15 mét mà đã trang bị những cái mã lực lớn.
Cho phù hợp với cái vùng biển, phù hợp với cái nghề của họ.
Mà trước đây đi xa bây giờ liệu có thể vào đánh lộng có hiệu quả không?
Và đánh lồng bằng những con tàu dưới 15 mét.
Thí dụ như 14 mét rưỡi chẳng hạn.
Mà họ trang bị số mã lực đến 8.
Mã lực thì đánh lộng như vậy có tàn phá cái thủy sản hay không?
Trước thực trạng này, nhiều địa phương đã kiến nghị.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem xét lại quy định đã ban hành.
Bởi nếu không thể chuyển đổi nghề khai thác từ vùng khơi vào vùng lộng.
Hàng nghìn tàu cá rất có thể sẽ phải nằm bờ.
Làm gì để gỡ khó cho tàu cá không đạt chuẩn về kích thước?
Đây là vấn đề các cấp, các ngành cần phải quan tâm giải quyết.
Thưa quý vị.
Sản lượng nhãn năm nay của tỉnh Hưng Yên ước vào khoảng 32 tấn.
Giảm khoảng 20% so với sản lượng nhãn vào năm 2000.
Hiện tại thì tỉnh Hưng Yên bắt đầu vụ thu hoạch hơn 4.000 ha nhãn.
Theo các cán bộ chuyên môn thì năng suất năm nay không cao.
Do thời tiết nắng nóng nhiều làm nhãn bị mất mùa.
Năm nay, nhiều huyện thành phố ở tỉnh Hưng Yên.
Tiếp tục hỗ trợ nông dân mở rộng diện tích nhãn sản xuất theo quy trình VietGAP.
Đến nay, toàn tỉnh Hưng Yên có hơn 500 hectare nhãn được cấp giấy chứng nhận VietGAP.
Tăng trên 300 hectare so với năm hai nghìn mười bảy.
Diện tích nhãn sản xuất theo quy trình VietGAP tập trung chủ yếu ở huyện Khói Châu.
Có khoảng 230 hectare nhãn, thành phố Hưng Yên gần 200 hectare.
Năng suất sản lượng nhãn ở Hưng Yên năm nay thấp hơn năm trước.
Giá nhãn lại cao từ 30 đồng đến 50 đồng một kg.
Nhãn đường phèn đặc sản có giá hơn 100.000 đồng một kg.
Thưa quý vị, theo thống kê của Cục Thống kê thành phố Đà Nẵng.
Chỉ trong 6 tháng đầu năm nay, trên địa bàn đã xảy ra
Vụ cháy, tăng 29 vụ so với cùng kỳ năm trước.
Tại Đà Nẵng, những vụ cháy trong 6 tháng đầu năm nay đã gây tổng thiệt hại gần 1,9 tỷ đồng.
Trong khi 6 tháng đầu năm 2018, tổng thiệt hại là hơn 330 triệu đồng.
Mặc dù không có trường hợp bị thương hay thiệt hại về người.
Song việc chủ động phòng chống cháy nổ là rất cần thiết.
Nhất là trong thời điểm nắng nóng vẫn đang tiếp tục diễn ra tại Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung.
Ngày 22 tháng 7, tin từ đội cảnh sát giao thông công an.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam cho biết, trên địa bàn thành phố vừa xảy ra.
Một vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng làm hai cô cháu tử vong.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 h 30 phút ngày 22 tháng 7.
Trên tuyến đường Duy Tân, đoạn qua phường An Phú, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Xe ô tô taxi biển kiểm soát 92A 9504 do Bùi Xuân Đạt 19.
Tuổi, trú tại xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ, điều khiển lưu thông theo hướng.
Từ trung tâm thành phố Tam Kỳ xuống biển Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ.
Khi đến địa điểm trên, bất ngờ va chạm mạnh với xe máy biển kiểm soát 92B.
107 326 do bà Trần Thị Vân, 61 tuổi, trú tại xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ, điều khiển hướng ngược lại.
Trên xe có chở cháu gái Trần Thị Thùy Thương, 12 tuổi, cùng trú tại địa phương.
Cú tông mạnh làm bà Vân tử vong tại chỗ, cháu Thương được người dân đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Nhận được tin báo, công an thành phố Tam Kỳ đã có mặt tại hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn trên.
Từ tháng 4 năm nay, Công an tỉnh Hòa Bình đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, ý thức của người tham gia giao thông về việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Trong việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tập trung xử lý nghiêm người điều khiển tham gia giao thông.
Vi phạm quy định về nồng độ cồn và sử dụng chất ma túy.
Các phòng chức năng cảnh sát giao thông tỉnh Hòa Bình hoạt động 24 trên 24 giờ.
Trên các tuyến giao thông trọng điểm của tỉnh.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều trường hợp dương tính với ma túy và vi phạm nồng độ cồn.
Đặc biệt còn phát hiện và bắt giữ nhiều vụ vận chuyển chất ma túy trái phép.
Việc duy trì thường xuyên nghiêm túc công tác kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm.
Những người điều khiển phương tiện vi phạm luật giao thông luôn được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Việc tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm người điều khiển phương tiện giao thông sử dụng chất kích thích.
Khi tham gia giao thông trên địa bàn tỉnh Hòa Bình đã đạt được những kết quả nhất định.
Qua đó góp phần làm giảm tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện giao thông.
Có sử dụng ma túy và rượu bia gây ra.
Ghi nhận của phóng viên trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn từ thị trấn huyện Diễn Châu.
Đến thị trấn Cầu Giát, huyện Quỳnh Lưu khoảng hơn 20 km.
Nhiều tấm lưới chống lóa nằm trên giải phân cách giữa hai làn đường bị mất.
Đặc biệt có nhiều điểm cách vài ba mét lại mất một tấm lưới chống lóa.
Tình trạng này diễn ra phổ biến ở các xã Diễn Ngọc, Diễn Yên, Diễn Trường, huyện Diễn Châu.
Và xã Quỳnh Giang của huyện Quỳnh Lưu.
Theo giả soát thời gian gần đây trên tuyến quốc lộ.
1A mất cắp 28 tấm lưới chống lóa đặt trên giải phân cách ở các xã Diễn Trường, Diễn Yên, Quỳnh Giang.
Tình trạng này gây tiềm ẩn nguy cơ cao mất an toàn giao thông vào ban đêm.
Đối với các phương tiện tham gia giao thông.
Một thực trạng khác tại các khu vực đông dân cư có nhiều nhà hàng, quán xá, gara ô tô.
Một số người dân đã tự ý tháo tấm chống lóa treo trên giải phân cách giữa đường để đi tắt sang đường.
Bất chấp nguy hiểm khi lưu lượng phương tiện lưu thông trên quốc lộ 1A là rất đông.
Để chấm dứt tình trạng trên, Chi cục Quản lý Đường bộ 2 đã phối hợp với các địa phương.
Ban an toàn giao thông tăng cường tuyên truyền cho người dân biết được mối nguy hiểm.
Khi tự ý mở lối băng qua đường nhằm bảo đảm an toàn giao thông.
Cho các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ.
Trong phần tin tức quốc tế, Nhật Bản muốn góp phần làm giảm căng thẳng giữa Mỹ và Iran.
Nga phóng tàu vũ trụ lên ISS.
Liên quan đến căng thẳng giữa Mỹ và Iran, Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo tuyên bố.
Tokyo muốn nỗ lực hết mình nhằm giảm căng thẳng giữa Mỹ và Iran trước khi đưa ra quyết định.
Về việc cử tàu chiến tới bảo vệ vùng biển chiến lược ngoài khơi Tehran theo như yêu cầu của nước Mỹ.
Phát biểu trong cuộc họp báo, Thủ tướng Abe khẳng định Nhật Bản và Iran có quan hệ.
Truyền thống hữu nghị lâu dài, do đó Nhật Bản sẽ cân nhắc vai trò của nước này.
Nhằm giảm căng thẳng trong quan hệ giữa Mỹ và Iran.
Ông Abe cho biết Nhật Bản đang giữ liên lạc mật thiết với Mỹ để tìm hiểu thêm quan điểm.
Cũng như mong muốn của Washington đối với Tokyo trong vấn đề này.
Mỹ đang tìm kiếm sự hợp tác trong việc bảo đảm an toàn cho các chuyến tàu thương mại tại Trung Đông.
Sau các vụ tấn công tàu chở dầu gần đây.
Tuy nhiên, việc liên minh cầm quyền của Thủ tướng Abe không giành được 2 phần 3 số ghế trong Thượng viện.
Sẽ gây cản trở kế hoạch sửa đổi hiến pháp, rào cản cho việc Nhật Bản tham chiến hay xây dựng quân đội.
Trong ngày 22 tháng 7, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ John Bolton đã có cuộc gặp với Ngoại trưởng Nhật Bản.
Taro Kono để thảo luận về vấn đề này.
Trung Quốc vừa chính thức cho ra mắt sàn chứng khoán công nghệ có mô hình tương tự với sàn Nasdaq của Mỹ.
Đây được xem là một vũ khí đầy tiềm năng trong cuộc đối đầu với công nghệ đang ngày càng khốc liệt với nước Mỹ.
Năm loại cổ phiếu sẽ được giao dịch trên sàn giao dịch khoa học công nghệ đổi mới của Sở giao dịch chứng khoán Thượng Hải.
Với các quy định về niêm yết và giao dịch được nới lỏng nhằm tạo điều kiện kết nối các nhà đầu tư với các công ty khởi nghiệp.
Chính phủ Trung Quốc mong muốn sàn Star Market một ngày nào đó sẽ tương đương như sàn Nasdaq mạnh về công nghệ của Mỹ.
Sẽ sớm vận hành hiệu quả, qua đó khuyến khích các công ty công nghệ niêm yết tại Trung Quốc.
Sau khi nhiều tập đoàn lớn như Alibaba hay Baidu đã chọn phố Wall của Mỹ.
Lần đầu tiên các công ty của Trung Quốc có thể niêm yết.
tàu vũ trụ soyuz ms mười ba mà không cần chứng minh lợi nhuận trong quá khứ
Hay vấp phải những hạn chế về định giá cổ phiếu lần đầu tiên phát hành ra công chúng.
Tàu vũ trụ Soyuz MS-13 chở theo 3 phi hành gia đã được phóng lên trạm vũ trụ quốc tế.
Sự kiện này diễn ra cùng thời điểm kỷ niệm 50 năm ngày các phi hành gia Mỹ đặt chân lên tới mặt trăng.
Theo thông báo, tàu vũ trụ Soyuz MS-13 đã được phóng vào lúc 21 giờ 28 phút theo giờ địa phương từ trạm vũ trụ ở Baikonur.
Trên tàu có ba phi hành gia là Andrew Morgan, người Mỹ.
Luca Parmitano, người Italia.
Và Alexander Skvortsov người Nga.
Đây là sứ mệnh ngoài không gian lần thứ hai của phi hành gia Parmitano, trong khi đối với ông Skvortsov là lần thứ ba.
Sau quãng thời gian di chuyển dự kiến dài 6 giờ lên ISS.
Ba phi hành gia sẽ tham gia các hoạt động khá dày đặc cả trong lẫn ngoài trạm vũ trụ quốc tế trong thời gian tới.
Người dân Mỹ đang trải qua những ngày nắng nóng đỉnh điểm với nhiệt độ nhiều nơi ở khu vực miền Đông lên tới 46 độ C.
Trước tình hình này, cơ quan khí tượng quốc gia Mỹ đã đưa ra cảnh báo.
Với mức độ nguy hiểm của nắng nóng cũng như biện pháp phòng ngừa.
Cảnh báo cho biết mức nhiệt nắng nóng nguy hiểm kết hợp với độ ẩm.
Có thể nhanh chóng gây ra tình trạng sốc nhiệt hoặc đột quỵ, gây ra tử vong nếu người dân không có biện pháp phòng ngừa.
Người dân Mỹ được khuyến cáo tránh để cơ thể mất nước, chăm sóc đối với người bị ốm và người già.
Không để trẻ nhỏ hoặc động vật trong xe ô tô, nên hạn chế đi ra ngoài đường khi không thật cần thiết.
Đợt nắng nóng cho tới nay đã khiến 6 người thiệt mạng.
Ảnh hưởng tới cuộc sống của gần 2 triệu người dân Mỹ ở các thành phố lớn dọc bờ đông và miền Trung Tây.
Thành phố New York đã ban bố tình trạng khẩn cấp và mở 500 trung tâm làm mát giúp người dân tránh nóng.
Chính quyền Bồ Đào Nha đã phát hiện nhiều thiết bị nổ trong thành phố Vila do Rei.
Thuộc vùng Castelo Branco, miền trung nước này.
Nơi mà các vụ cháy rừng lớn bùng phát từ ngày 20 tháng 7, làm ít nhất 20 người bị thương.
Hình ảnh một trong số các thiết bị nổ làm dấy lên nghi ngờ về bàn tay tội phạm.
Trong các vụ cháy rừng trên diện rộng tại miền Trung Bồ Đào Nha đến nay vẫn chưa được dập tắt.
Và đang tiến gần đến các ngôi làng do ảnh hưởng của gió mạnh và nhiệt độ cao.
Bộ trưởng Nội vụ Eduardo Cabrita cho biết thật kỳ lạ là có tới 5 vụ cháy xảy ra trong một giờ.
Cảnh sát tư pháp trước đó thông báo bắt giữ một người đàn ông 55 tuổi với cáo buộc phóng hỏa tại Castelo Branco.
Chính quyền vùng đã phát cảnh báo 15 khu làng có nguy cơ bị đe dọa vì giặc lửa đang tiến rất nhanh.
Đồng thời thông báo các tuyến đường đã bị đóng cửa.
Trong khi lực lượng cảnh vệ quốc gia đã ra lệnh sơ tán giáo xứ Cadigos trong thành phố Macau.
Liên minh châu Âu EU cho biết sẵn sàng tăng hỗ trợ cho Bồ Đào Nha nếu được yêu cầu trong trường hợp cháy rừng lan rộng.
cảnh sát tư pháp trước đó thông báo bắt giữ một người đàn ông năm mươi năm tuổi với cáo buộc phóng hỏa tại castello branco